Và trong niềm vui hân hoan khai trường của học sinh trên cả nước, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã tới dự và đánh trống khai giảng tại trường Trung học phổ thông Tháp 10, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Phát biểu trong buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị tỉnh Đồng Tháp chăm lo tốt hơn nữa cho giáo dục đào tạo, tạo điều kiện thuận lợi về cơ sở vật chất, trang thiết bị để học sinh phát triển năng lực và phẩm chất, đáp ứng yêu cầu mới trong thời đại 4.0.
Chủ tịch Quốc hội cũng ghi nhận và biểu dương những nỗ lực của thầy và trò trường Trung học phổ thông Tháp 10, đồng thời gửi tặng nhà trường các thiết bị để phục vụ cho công tác dạy và học.